Thưa quý vị, hôm nay là ngày làm việc cuối cùng của người dân trước khi bước vào kỳ nghỉ lễ lớn nhất trong năm Tết Nguyên đán.
Đây là thời điểm mà lưu lượng người và phương tiện có xu hướng tăng nhanh đột biến nhất trong hàng năm.
Và để đảm bảo cho người dân có thể di chuyển thuận lợi an toàn.
Thì những ngày qua, lực lượng chức năng đã triển khai nhiều giải pháp huy động tối đa từ lực lượng cho đến phương tiện.
Trang thiết bị kỹ thuật để đảm bảo cho các tuyến giao thông luôn thông suốt.
Ghi nhận sau đây tại Hà Nội.
Tuyến vành đai 3, theo số liệu thống kê của các lực lượng chức năng.
Thì trong những ngày cao điểm cận Tết Nguyên đán này, lưu lượng phương tiện luôn giữ ở mức gấp 8 lần lưu lượng thiết kế.
Cả trên cao và dưới thấp, dòng phương tiện luôn duy trì với mật độ rất cao.
Những ngày này, các tuyến vành đai, các trục hướng tâm thành phố và các tuyến có các bến xe khách là những điểm nóng về tình hình giao thông.
Đòi hỏi sự có mặt thường xuyên, liên tục của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nếu không, ùn tắc ngay lập tức sẽ xảy ra.
Ở các bến xe thì ban chỉ đội cũng đã phân tổ tuần tra cũng như cán bộ chiến sĩ túc trực ở đấy và phân luồng đảm bảo an toàn giao thông. Như bến xe Mỹ Đình thì đội cảnh sát giao thông số 6 lúc nào cũng có hai đồng chí bố trí ở đấy. Cả đường đội đến đường vành đai trên cao này cũng như là từ đại lộ Thăng Long rẽ về Đại Quan Cao và từ Phạm Hùng bến xe Bình đi xuôi về hướng đội 7 và đội 14 thì đã phối hợp các đội 7, đội 14 và đội 11 một cách nhịp nhàng.
Bên cạnh những tuyến đường nội đô, thì trong những ngày qua, hai tổ tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm liên ngành.
Gồm các lực lượng khác nhau của Công an thành phố Hà Nội đã thực hiện tuần tra kiểm soát, công khai kết hợp hóa trang.
Trên một số tuyến huyết mạch, các cửa ngõ ra vào thủ đô như tuyến quốc lộ 1A, 1B, tuyến vành đai 3 trên cao.
Tập trung chính vào các lỗi vi phạm.
Là nguyên nhân dẫn đến ủn tắc và tai nạn giao thông trong giai đoạn này.
Qua đó, đảm bảo các tuyến liên tục thông suốt, phòng ngừa ùn tắc gây khó khăn cho việc đi lại của người dân.
Phương án số 04 của chúng tôi đang được chỉnh sửa và sẽ tiến hành.
Và chúng tôi sẽ lập trên 300 chốt và với 4 lực lượng với trên 300 chốt để phòng chống ùn tắc.
Và với 4 lực lượng tham gia, nòng cốt là lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự.
Và lực lượng dân phố, dân phòng.
Công an xã bán chuyên trách và đặc biệt là năm nay chúng tôi sẽ huy động lực lượng.
Người dân tình nguyện tham gia điều tiết giao thông.
Đây là những giải pháp cơ bản để chúng tôi giải quyết cái vấn đề ùn tắc trên địa bàn thành phố.
Theo thông lệ hàng năm thì những trạm thu phí ra vào các tuyến cao tốc.
Luôn là điểm nóng về tình trạng ủn tắc.
Để phòng ngừa các tình huống có thể xảy ra tại các điểm buộc phải giảm tốc độ phương tiện này.
Các đơn vị chức năng cũng đã được tăng cường đến khu vực trong giai đoạn cao điểm cận Tết.
Thông qua hệ thống camera tuyến mà phát hiện ra sự cố tai nạn giao thông.
Thì trung tâm điều hành ngay lập tức sẽ thông tin đến các lực lượng chức năng.
Để thông tin cho người tham gia giao thông được biết.
Để có lộ trình cũng như là có cái hành vi điều khiển phương tiện nó thích hợp.
Đồng thời chúng tôi đánh giá cái mức độ nghiêm trọng để có những phương án tổ chức ứng cứu kịp thời.
Chúng tôi sẽ phối hợp với cả cứu hộ.
Y tế cũng như là lực lượng C08 là sẽ tiếp cận hiện trường.
Để mà xử lý tình huống và giải tỏa cái giao thông một cách nhanh nhất.
Với đa số người lao động thì xe khách là sự lựa chọn của nhiều người để về quê ăn Tết.
Nắm bắt tâm lý này, các bến xe cũng đã chủ động tăng cường phương tiện.
Để đáp ứng nhu cầu của người dân tăng đột biến trong giai đoạn cao điểm này.
Đối với những đợt cao điểm thì chúng tôi tập trung vào những cái tuyến dưới 200 km.
Đặc biệt là những cái tuyến mà thường xuyên.
Thanh Hóa, Ninh Bình, Thái Bình và Nam Định.
Thì những cái tuyến đó thì những cái ngày cao điểm, ví dụ như ngày hôm nay.
Là những ngày mà chúng tôi đã tập trung và ký cam kết các đơn vị vận tải.
Nếu như mà lượng khách mà về nhiều thì có thể là mỗi ngày bổ sung thêm khoảng 100 xe.
Theo dự báo của lực lượng chức năng thì từ chiều nay đến hết ngày mai.
Sẽ là giai đoạn cao điểm nhất người dân di chuyển về quê nghỉ Tết Nguyên đán.
Các lực lượng chức năng khuyến cáo người dân cần liên tục cập nhật.
Thông tin giao thông trên các phương tiện thông tin đại chúng và các ứng dụng bản đồ.
Để lựa chọn cho mình lộ trình và thời gian di chuyển phù hợp.
Khuyến khích việc sử dụng phương tiện công cộng để giảm thiểu ủn tắc.